Sự mất tích bí ẩn của một cô gái trong rừng xến.
Một thi thể bị vùi lấp dưới lá khô trong rừng tràm.
Tiếng súng vang lên giữa rừng nậm khắt.
Những vụ án mạng kinh hoàng giữa núi rừng.
Những tình tiết ly kỳ, bí ẩn.
Điều gì ẩn khuất phía sau? Hung thủ thật sự là ai? 14 giờ ngày 3 tháng 10 năm 2014, không thấy Lê Thị Kim Tuyến về nhà như mọi khi. Bà Hồ Thị Hai nhiều lần gọi vào số điện thoại của con.
Đi sinh hoạt đoàn xong.
Bí thư Đoàn rủ mọi người đi uống nước.
Con bà còn không dám tự ý đi.
Mà phải điện thoại về xin phép mẹ rồi mới đi.
Không bao giờ có chuyện tự ý bỏ đi.
Đi chơi mà không báo về cho gia đình.
Buổi chiều hôm đó gia đình tiếp tục tìm kiếm khắp nơi.
Nhà người quen họ hàng.
Nhưng tuyệt nhiên không có tung tích gì.
Tuyến đã mất tích một cách bí ẩn.
khoảng mười một h ngày năm tháng mười
5 tháng 10.
Chồng bà Hoa nhận được tin công an phát hiện.
Một xác chết nữ trong rừng xến.
Vị trí phát hiện thi thể nằm trên đường mòn dẫn vào rừng.
Cách đường nhựa khoảng 500 mét.
Đây là khu vực rừng thuộc phân khu bảo tồn nghiêm ngặt.
Của khu bảo tồn thiên nhiên Tà Cú.
Tuyến được tìm thấy trong tư thế bị xiết cổ bằng dây nịt.
Là thắt lưng.
Đầu còn lại của đoạn dây nịt.
Hung thủ buộc vào nhánh dây rừng.
Nguyên nhân tử vong là do bị xiết cổ.
Dẫn đến suy hô hấp.
Áo nạn nhân bị kéo lên tận cổ.
Khóa quần bò bị kéo xuống.
Lộ cả quần bên trong.
Tuy nhiên khi được phát hiện.
Nạn nhân vẫn còn đi tất.
Bao tay một bên bị tuột mất.
Một bên vẫn còn.
Hoa tai chỉ còn một bên.
Kết quả khám nghiệm tử thi cho thấy.
Nạn nhân không có dấu hiệu bị xâm hại tình dục.
Tại hiện trường.
Cảnh sát thu được một con dao bản lớn.
Cách xác nạn nhân khoảng.

Tuy nhiên, trên người nạn nhân không có.
Bất cứ thương tích nào do con dao này gây ra.
Hiện trường ít bị sáng trộn.
Kết quả khám nghiệm hiện trường.
Bước đầu có thể nhận định.
Hung thủ là người quen thân với nạn nhân.
Và là người rất thông thuộc địa bàn khu rừng.
Sau khi gây án dã man.
Sát nhân đã cố tình tạo hiện trường giả.
Là một vụ hiếp dâm.
Không quản ngày đêm dốc sức tìm kiếm.
Các mũi trinh sát tiếp cận.
Các mối quan hệ của nạn nhân.
Và phong trào phát động quần chúng nhân dân.
Tố giác tội phạm đã cho ra kết quả.
Lưu Quốc Nghĩa.
Tên gọi khác là Gái.
Trú tại thôn Hiệp Nhơn, xã Tân Thuận.
Huyện Hàm Thuận Nam.
Có quan hệ với nạn nhân.
Và có mưu đồ giết người cướp tài sản.
Theo cáo trạng.
Khoảng 10 giờ ngày 3 tháng 10 năm 2014.
Nghĩa mượn xe người quen đến chợ Thuận Nam.
Để mua hàng hóa.
Trong khi ngồi uống nước.
Nghĩa thấy Lê Thị Kim Tuyến 19.
Chú cùng thôn Hiệp Nhơn, xã Tân Thuận.
Huyện Hàm Thuận Nam.
Từ tiệm vàng đi ra nên gọi lại nói chuyện.
Nghĩa nói dối là Tuyến đi xe buýt đến đây.
Hiện giờ không có xe.
Nên nhờ Tuyến trở về nhà.
Và được cô gái đồng ý.
Đến khoảng 12 giờ cùng ngày.
Sau khi xong việc.
Tuyến đến quán nước thì gặp Nghĩa.
Y nói dối có người bạn đi làm bị hết xăng.
Đang ở trong khu rừng xến.
Nên nhờ đến đấy để đẩy giúp xe về.
Tuyến để Nghĩa chở mình chạy.
Sâu vào rừng xến.
Thuộc khu bảo tồn thiên nhiên Tà Cú.
Cách đường khoảng 500 mét thì dừng lại.
Tại đây, Nghĩa đề nghị Tuyến quan hệ.
Nhưng bị từ chối.
Do vậy, Nghĩa quay ra sau lưng Tuyến.
Và dùng hai tay xiết cổ cô gái.
Hai bên giằng co một lúc.
Thì cô gái bị Nghĩa đẩy ngã.
Đập đầu xuống đất bất tỉnh.
Sau đó Nghĩa cởi dây nịt quần của Tuyến.
Xiết chặt quanh cổ nạn nhân.
Rồi cột vào cành cây gần đó.
Gây án xong.
Nghĩa lục túi nạn nhân cướp điện thoại di động iPhone 3.
Và xe máy Sirius.
Đem cầm tại thành phố Phan Thiết lấy tiền tiêu xài.
Sáng ngày 4 tháng 2 năm 2000.
Tòa án nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Đã mở phiên xét xử bị cáo Lưu Quốc Nghĩa.
Về tội giết người, cướp tài sản.
Hội đồng xét xử tuyên phạt.
Bị cáo mức án tử hình.
Đối với hành vi giết người.
Và 5 năm tù đối với hành vi cướp tài sản.
Tổng hình phạt là tử hình.
tối ngày hai mươi hai tháng hai năm hai nghìn mười bốn
Gia đình ông Tường không thấy vợ mình ở nhà.
Như thường lệ.
Nên vô cùng lo lắng.
Và gọi điện thoại sang nhiều nhà người quen cũng không có.
Ông cùng nhiều bà con lối xóm.
Đi tìm kiếm khắp nơi.
Suốt cả đêm ngày 22 tháng 2.
Cả thôn Thọ Bắc nhốn nháo không ngủ.
Vì chuyện bà Nguyễn Thị Nhiều.
Vợ ông Tường mất tích.
sáng ngày hai mươi ba tháng hai năm hai nghìn mười bốn
Một số người dân đi nhặt củi.
Đã phát hiện xác của bà Nhiều.
Tại một đám đất trồng tràm cách nhà khoảng 500 mét.
Cả thôn Thọ Bắc bàng hoàng.
Khi nghe tin bà Nhiều chết.
Thông tin về cái chết bất ngờ của bà Nhiều.
Nhanh chóng được cấp báo đến cơ quan chức năng.
Công an xã Tịnh Thọ đã lập tức.
Triển khai lực lượng để xác minh.
Và làm công tác bảo vệ hiện trường.
Đồng thời gấp rút báo cáo lên công an huyện Sơn Tịnh.
Để cử bộ phận chuyên trách về điều tra phá án.
Kết quả khám nghiệm tử thi cho thấy.
Đây là một vụ giết người cướp tài sản.
Nhiều khả năng thủ phạm và nạn nhân.
Có mối quan hệ quen biết trước.
Nên thủ phạm mới rủ nạn nhân ra phía vườn tràm để giết.
Hung khí gây án là dao hoặc cựa.
Vì để lại những vết cắt trên cổ.
Nhưng cũng tại vị trí cổ.
Cũng có những vết bầm tím.
Như là nạn nhân bị bóp cổ trước đó.
Người nhà cho biết.
Nạn nhân đã bị lấy đi một đôi bông tai đang đeo.
Sau đó thủ phạm còn vào nhà lục soát.
Lấy đi một chỉ vàng vào khoảng 4 triệu đồng.
Tại nhà của nạn nhân.
Các giám định viên kỹ thuật hình sự.
Cũng thu được nhiều dấu vết.
Đường vân nghi ngờ hung thủ để lại.
Qua quá trình khai thác tất cả các loại dấu vết.
Hiện trường cũng như là cái dấu vết.
Có trên người nạn nhân.
Phân tích cái cơ chế hình thành.
Các loại dấu vết.
Và chúng tôi đã đi đến kết luận.
Cái thứ nhất là nạn nhân bị bóp cổ.
Cho đến chết lâm sàng.
Rồi sau đó đối tượng mới cắt cổ nạn nhân.
Cái thứ hai là căn cứ vào đặc điểm của cái hiện trường.
Đó là hiện trường cách xa nhà của nạn nhân.
Mà qua cái thông tin mình nắm được.
Thì những cái sinh hoạt đời thường.
Nạn nhân là ít lui tới cái hiện trường này.
Cái đám bạch đàn này.
Như vậy, căn cứ vào cái dấu vết.
Cái hành vi diễn biến hành vi của đối tượng là.
Cho thấy là đối tượng thực hiện cái hành vi.
Giết người quyết liệt đến cùng.
Cái thứ hai mà để đối tượng mà điều được nạn nhân đến cái hiện trường.
Thì qua đó chúng tôi nhận định.
Thì đối tượng phải là người quen biết với nạn nhân.
Đồng thời chắc chắn đối tượng.
Cũng phải là người địa phương.
Mới am hiểu được cái địa hình.
Địa vật, cái hiện trường.
Để điều nạn nhân đến được cái hiện trường này.
Nhà nghỉ Cát Phượng ở Bình Sơn này. 18 giờ chiều ngày 23 tháng 2 năm.
Năm 2014, có tổ công tác thuộc phòng điều tra tội phạm.
Về trật tự xã hội.
Và công an huyện Sơn Tịnh.
Điều tra nắm bắt tình hình.
Ra soát kiểm tra kiểm diện các đối tượng nổi.
Thuộc 7 xóm.
Thuộc xã Thọ Bắc.
Tiến hành điều tra xác minh ở các vùng lân cận.
Một tổ trinh sát được cử đi xác minh.
Khách vãng lai.
Vẫn hay đến làm.
Công cho người dân quanh khu vực này.
Đặc biệt là những khu vực thuê trọ.
Của những người công nhân.
Đang làm việc trong khu công nghiệp Tịnh Phong.
Vì đây là nơi tập trung rất nhiều thành phần.
Từ các địa phương khác đến làm ăn sinh sống.
Một tổ trinh sát khác.
Tiến hành làm việc với các tiệm vàng.
Tiệm cầm đồ trên địa bàn huyện Sơn Tịnh.
Vì nghi ngờ có thể hung thủ.
Có thể mang đôi bông tai.
Một chỉ vàng của bà Nhiều ra đây bán.
Tuy có một số dấu vết để lại.
Nhưng cơ quan kỹ thuật hình sự.
Vẫn chưa xác định được dấu vân tay.
Do chúng đã bị mờ đi rất nhiều.
Những dấu vết khác cũng chưa mang lại dấu hiệu khả quan.
Do yêu cầu khẩn trương và tính chất nghiêm trọng.
Của vụ việc tại địa phương.
Các giám định viên đã thực hiện bước lọc.
Để tập trung vào một số đối tượng.
Có nghi vấn.
Tổ chức tra cứu theo vết đường vân tay có được.

Tuy nhiên do địa bàn tp hcm quá rộng, đối tượng lại di biến rất khó truy lùng.
Để bắt nhanh hung thủ, tổ trinh sát đã sử dụng linh hoạt các biện pháp nghiệp vụ.
Và nhờ sự hỗ trợ của các công an tỉnh bạn bằng một biện pháp nghiệp vụ khôn khéo.